Còn doanh thu GAAP cả năm 2021 của Shopee đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 156,8%, nhưng lỗ 2,7 tỷ đô la Mỹ. Doanh thu quý 1 của Shopee tăng 64% so với cùng kỳ năm ngoái, lên 1,4 tỷ đô la Mỹ. Quý 2 doanh thu tăng 51% lên 1,7 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn mức dự tính. Còn với Recess, chủ sở hữu của Lazada, năm tài chính.

đồng thời có thể kết nối với các parachain khác trên mạng lưới của polkadot

Danh sách 85 ứng dụng Android và iOS nằm trong chiến dịch gian lận quảng cáo. Chiến dịch gian lận này đã bắt đầu từ tháng 8 năm 2019 đến cuối năm 2020 với tên gọi lần lượt là Poseidon và Charybdis. Bằng.
các smart contracts nó sẽ giúp cho các đảm bảo các giao dịch được tinh cải hơn nhờ vào công nghệ
xét về mặt công nghệ với công nghệ blockchain

hoặc là cái rủi ro mà bị tấn công hoặc là cái rủi ro về mặt giả mạo thông tin
thì hacker sẽ không nhắm vào để phá hoại những hệ thống như thế
Nổi bật về hợp đồng thông minh có thể kể đến là A-Star hay Ant Group.
Cho đến nay, ứng dụng của các tập đoàn công nghệ này đã có hơn 6.000 người dùng và đã ký 100.000 hợp đồng thông minh, tạo điều kiện cho 400 triệu giao dịch. Hợp đồng thông minh.

Vực cũng như trên thế giới. Rất nhiều đối tác mà tôi làm việc cùng có trụ sở hoặc chi nhánh tại Việt Nam. Có thể ví dụ ứng
dị mạo mới của hợp đồng thông minh cũng được xem là công cụ giúp các đơn vị dễ dàng phát triển

vì các tiện ích mang lại nâng cao trang nghiệm khách hàng chất lượng dịch vụ

Cũng được xem là công cụ giúp các đơn vị dễ dàng phát triển nếu nắm bắt và áp dụng được công nghệ này. Vì các tiện ích mang lại nâng cao trải nghiệm khách hàng, chất lượng dịch vụ. Về chi phí, để các doanh nghiệp áp dụng hoặc xây dựng hình thức này cho doanh nghiệp hiện nay cũng được cho là không quá cao so với tiềm năng.
Có rất nhiều sự cải tiến trong 2 năm qua về các vấn đề của hợp đồng thông minh.
Và tôi tin nó sẽ rất phát triển trong thời gian tới.
Đây cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp phát triển nếu họ có thể nắm bắt và xem xét áp dụng.
Với hình thức hợp đồng thông minh này.
Và quan trọng hơn là hợp đồng thông minh cũng được cải tiến, dễ sử dụng hơn, rẻ hơn rất nhiều.
Tôi nghĩ đây là một trong những điều công nghệ này có thể mang lại.
Để có thể đưa hình thức giao dịch dựa trên blockchain vào doanh nghiệp.
Thì chiến lược dài hạn cũng như chi phí là các bài toán cần xem xét kỹ lưỡng.
Thưa quý vị, thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh của người dân về tình.
Trạng ô nhiễm ở khu xử lý rác thải tập trung trong khoảng 100 hecta.
Thuộc xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày.
Lực lượng chức năng đang thực địa hiện trường để làm rõ vụ việc.
Xã Tóc Tiên có khu xử lý rác thải sinh hoạt tập trung rộng 100 hecta.
Là nơi xử lý rác cho toàn địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Quá trình hoạt động đã phát sinh một số vấn đề về môi trường.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.

hai mươi bảy tháng chín xã cùng các đơn vị chuyên môn đã kiểm tra việc chấp hành

80% là ô nhiễm mất. Ủy ban Nhân dân xã Tóc Tiên cho biết, thời gian qua đã tiếp nhận một số ý kiến phản.

để xử lý tiến hành lập bình bản xử lý theo quy định của pháp luật
Trường tại một số công ty trên địa bàn. Khi nhận được thông tin.
Của người dân phản ánh thì Ủy ban nhân dân xã Tóc Tiên đã chỉ đạo cán bộ chuyên môn.
Phối hợp với các phòng ban chuyên môn của thị xã cũng như công an tỉnh.
Để xử lý, tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật tại nhà công ty ông Biển trong khu.
Qua buổi làm việc tại thực địa tại công ty ông Bỉn.
Thì đoàn đã tiến hành lập biên bản kiểm tra, ghi nhận bằng hình ảnh.
Và lập biên bản.
Công an tỉnh, phòng cảnh sát công an tỉnh đã lấy mẫu đi phân tích.
Và đồng thời phòng tài nguyên môi trường thị xã yêu cầu công ty Đại Nam.
Nhanh chóng xử lý.
Một số nước chảy ra bên ngoài có mùi hôi và màu đen.
Theo biên bản thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận.
Có chất thải lỏng sinh hoạt từ các hầm chứa chất thải của công ty Đại Nam.
chảy tràn ra xung quanh nền đất các hầm và đường nội bộ.
Có hiện tượng chất thải thấm vào đất và rò rỉ ra rãnh thoát nước.
Bên ngoài khuôn viên nhà máy, với lưu lượng ước tính 4,32 mét khối.
Một ngày, đêm.
Đại diện công ty thừa nhận sự việc là do sự cố ngoài ý muốn.
Nguyên nhân là do các tài xế là về.
Tập trung vào xúc rửa xe và chiều tối hôm trước thì.
Có một cái lượng mưa do ảnh hưởng cây bão số 4 này nó rất lớn.
Nên là nó bị chảy tràn ra ngoài.
Các anh tới có lập biên bản và báo cáo với các nhà đài.
Là các anh có lập biên bản và lấy mẫu của cái vấn đề chảy ra ngoài.
Như thế nào. Rồi chiều hôm qua có lập biên bản và người ta có đem về vào trung tâm.
Để xử lý cái việc này.
Bên.
Cơ quan chính quyền có yêu cầu bên em.
Là khắc phục lại toàn bộ mọi cái vấn đề là.
Đã xảy ra.
Báo cáo với các anh là bên em đã khắc phục.
Thực ra thì cái việc này, cái sự mà cố mà này cũng không mong muốn.
trước đó tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Đoàn giám sát của Tổng cục Môi trường.
Đã yêu cầu công ty rà soát.
Xây dựng phương án ứng phó.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa sự cố vỡ đê.
Bao hồ chứa mật rỉ đường khi mưa lớn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ.
Việc chấp hành quy định pháp luật.
Về bảo vệ môi trường tại công ty này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.